Mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày qua cũng đã khiến nhiều khu vực trên địa bàn tỉnh Quảng Trị ngập sâu trong lũ.
Hơn 1.000 hộ dân đã phải di rời, hàng nghìn hecta cây trồng bị ngập úng.
Tỉnh Quảng Trị đang huy động tối đa các lực lượng, phương tiện để sớm khắc phục thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Toàn tỉnh hiện có hơn 4.400 ha lúa bị ngập úng, hơn 345 ha hoa màu bị hư hỏng nặng.
Nhiều gia súc gia cầm của người dân đã bị chết do nước cuốn trôi hoặc ngập lụt.
Trước tình hình thiên tai diễn biến phức tạp, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đã huy động hơn 500 cán bộ chiến sĩ.
Đến các địa bàn sung yếu bị ảnh hưởng nặng bởi thiên tai để kịp thời hỗ trợ người dân.
Trong những ngày mưa lớn vừa qua, nhiều cán bộ chiến sĩ đã thức trắng đêm để làm nhiệm vụ.
Chúng tôi đã điều hơn 500 cán bộ chiến sĩ ở các đơn vị xuống các địa bàn xung yếu để giúp dân di dời.
Và từ 12 giờ đêm qua đến nay chúng tôi đã di dời được hơn 400 người dân, 400 hộ dân.
Trong hai ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 9, lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Trị đã di rời hơn 1.200 hộ dân.
Với hơn 5.000 nhân khẩu đến nơi tránh trú an toàn.
Hiện tại trên địa bàn tỉnh vẫn còn hơn 1.500 ngôi nhà bị ngập lụt.
Huy động lực lượng tại chỗ để di dời tất cả bà con về nơi trú ẩn an toàn.
Và cử các lực lượng chức năng tại chỗ để nấu cơm, cung cấp thức ăn, nước uống.
Và thuốc men cho bà con đảm bảo trong cái thời gian mà di dời.
Hiện tại ở tỉnh Quảng Trị mưa vẫn rất lớn, mực nước các sông đồng loạt lên cao gây ngập lụt.
Ngay trong chiều 4 tháng 9, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đã đến các vùng ngập lụt ở Quảng Trị và kiểm tra việc vận hành khu vực xả lũ An Tiêm, thị xã Quảng Trị. Chúng ta phải quyết liệt sơ tán dân khỏi những cái vùng thấp trũng. Chúng ta phải tăng cường cho cái việc mà canh gác tại những khu vực mà các cái tuyến đường giao thông đang.
Hiện tượng bị chia cắt, bị ngập do mưa lũ lớn. Và thứ ba nữa là chúng ta phải đảm bảo an toàn cho các hồ chứa. Bên cạnh đó thì phải vận hành các hệ thống công trình để đảm bảo cho việc phân lũ hợp lý. Hiện tình hình mưa lũ ở Quảng Trị đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Tỉnh Quảng Trị tiếp tục triển khai các phương án để di rời dân ra khỏi vùng lũ.
Ba điểm trường trên địa bàn tỉnh đã hoãn khai giảng để bảo đảm an toàn cho giáo viên và học sinh.